Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, ngay bây giờ xin gửi đến quý vị khán giả thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh ngày hôm nay.
Thông tin từ Sở Y tế Hà Nội cho biết, số ca mắc mới từ 18 giờ ngày 14 tháng 11 đến 18 giờ ngày 15 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 289 ca bệnh.
Trong đó cộng đồng 47 ca, khu cách ly 178 ca, khu phong tỏa 64 ca.
Phân bố tại 19 trên 30 quận huyện: Gia Lâm 24, Hai Bà Trưng 17, Hoàng Mai 16, Thanh Xuân 12, Quốc Oai 10, Mê Linh 10.
Chương Mỹ 8, Long Biên 8, Cầu Giấy 7, Thanh Oai 6, Bắc.
Từ Liêm 6, Đống Đa 5, Thường Tín 4, Phú Xuyên 3, Hoài Đức 3, Tây Hồ 3, Thanh Trì 2, Phúc Thọ 1, Sóc Sơn 1.
Phân bố 289 theo các chùm ca bệnh ổ dịch.
Chùm ca bệnh liên quan ổ dịch Sài Sơn, Quốc Oai 1, chùm liên quan ổ dịch Phú Đô, Nam Từ Liêm 5, chùm liên quan kho hàng Shopee.
Khu công nghiệp Đại Từ 4, chùm liên quan ổ dịch Thủ Lệ, Ngọc Khánh 7, sàng lọc ho sốt 11, chùm liên quan các tỉnh có dịch 8.
Chùm liên quan các tỉnh có dịch thứ phát 9. Chùm liên quan ổ dịch Yên Nội, Đồng Quang 10. Chùm liên quan ổ dịch chợ Ninh Hiệp, Gia Lâm 20.
Chùm liên quan ổ dịch Phú La, Hà Đông 12, chùm liên quan ổ dịch đường Trần Duy Hưng 17, chùm liên quan ổ dịch Bạch Trữ Tiến Thắng 5.
Chùm liên quan ổ dịch Yên Xá, Tân Triều 1, chùm liên quan ổ dịch Đường Bưởi, Cống Vị 2, chùm liên quan ổ dịch Trần Quang Diệu, OCD 2.
Chùm liên quan ổ dịch Phú Đô 1. Phân bố 47 ca cộng đồng theo chùm.
Thứ phát 16, sàng lọc ho sốt 9, ổ dịch Yên Nội, Đồng Quang 10, ổ dịch Phú Đô, Nam Từ Liêm 5, liên quan các tỉnh có dịch 2, liên quan các tỉnh có dịch thứ phát 2, ổ dịch kho hàng Shopee, khu công nghệ Đại Tư 2, ổ dịch Ninh Hiệp, Gia Lâm 1. Phân bố 47 ca cộng đồng theo quận, huyện: Quốc Oai 10, Long Biên.
Thanh Oai 6, Hà Đông 4, Hoàng Mai 3, Nam Từ Liêm 3, Hai Bà Trưng 2, Thanh Trì 2, Thường Tín 2, Tây Hồ 1, Chương Mỹ 1, Gia Lâm 1, Thanh Xuân 1, Phúc Thọ 1, Mê Linh 1, Hoài Đức 1, Sóc Sơn 1.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là 6.331 ca, trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 2.318 ca.
số mắc là đối tượng đã được cách ly là bốn mười ba ca

Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 15 tháng 11 năm 2021. 1.
Tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 14 tháng 11 đến 16 h ngày 15 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 8.616 ca nhiễm mới.
Trong đó 13 ca nhập cảnh và 8.603 ca ghi nhận trong nước, tăng 440 ca so với ngày trước đó tại 57 tỉnh thành phố, có 3.950 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh 1.165, An Giang 660, Bình Dương 616, Tây Ninh 579, Đồng Nai 558, Tiền Giang 500, Đồng Tháp 383, Ninh Thuận 342, Kiên Giang 329, Sóc Trăng 305, Bạc Liêu 298, Vĩnh Long 289, Hà Nội 239, Cà Mau 215, Bình Phước 187, Trà Vinh 179.
Bà Rịa Vũng Tàu 178, Long An 136, Cần Thơ 125, Hà Giang 117, Khánh Hòa 111, Thái Bình 92, Bến Tre 90, Hậu Giang 87, Thừa Thiên Huế 81, Bắc Ninh 70, Lâm Đồng 68, Bình Định 55, Đắk Nông 51, Hải Dương 45, Quảng Nam 41, Ninh Thuận 39, Bắc Giang 38, Tuyên Quang 35, Quảng Ngãi 31, Gia Lai 25, Hà Tĩnh 24, Phú Yên 24, Quảng Ninh 23, Hưng Yên 22, Thanh Hóa 21.
các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau
Đồng Nai giảm 116, Khánh Hòa giảm 98, Thái Bình giảm 42.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Tây Ninh tăng 247, Tiền Giang tăng 226, Thành phố Hồ Chí Minh tăng một.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 8 341 ca trên một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1 035 138 ca nhiễm, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 10.506 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.
Trong đó có 861 699 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 3 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Yên Bái, Bắc Cạn, Cao Bằng.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hồ Chí Minh 448 593, Bình Dương 244 113, Đồng Nai 78 631, Long An 36 672, Tiền Giang hai mươi.
Hai, tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày một hai trăm linh năm.
Tổng số ca được điều trị khỏi 864 516.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là ba chín trăm linh.
Năm mươi ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.718, thở oxy dòng cao HFNC 739, thở máy không xâm lấn 112, thở máy xâm lấn 368, ECMO 13.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ mười bảy h 30 ngày mười bốn tháng mười một đến mười bảy h 30 ngày mười năm tháng mười một.
ghi nhận một trăm linh một
101 ca tử vong.
Tại tp hcm 45, An Giang 10, Bình Dương 9, Long An 7, Tiền Giang 6, Kiên Giang 6, Đồng Nai 3, Tây Ninh 2, Bà Rịa Vũng Tàu 2, Đồng Tháp 2, Cần Thơ 2, Bạc Liêu 2, Ninh Thuận 2, Đắk Lắk 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 84 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 23.183 ca, chiếm tỷ lệ 2,2% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong.
Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong.
Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Kính thưa quý vị, các thông tin trên cho thấy hiện nay tình hình dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp với số ca mắc tăng cao mỗi ngày.
các ca nhiễm cộng đồng
Nhiễm cộng đồng cũng xuất hiện ngày càng nhiều, khiến cho nguy cơ bùng phát dịch là luôn hiện hữu.
Chính vì vậy, mỗi cá nhân cần luôn chủ động và tự giác thực hiện đầy đủ các khuyến cáo của Bộ Y tế.
Cũng như những quy định phòng chống dịch của chính quyền.
Cùng với đó, quý khán giả cũng đừng quên cập nhật những tin tức mới nhất liên quan đến đời sống, sức khỏe và dịch COVID-19.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.